Tỉnh Quảng Trị đã tổ chức tuyển quân tại các huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn tỉnh.
Trước đó, mọi công tác chuẩn bị cho ngày hội tòng quân được các cấp ngành của tỉnh Quảng Trị chuẩn bị chặt chẽ.
Chú đáo, bảo đảm cả về số lượng và chất lượng của đội ngũ thanh niên lên đường nhập ngũ.
Trong đợt tuyển quân năm 2018, tỉnh Quảng Trị có 1.060 tân binh lên đường nhập ngũ.
Trong đó có 900 thanh niên nhập ngũ vào lực lượng quân đội, 160 thanh niên nhập ngũ vào lực lượng công an nhân dân.
Các tân binh tham gia nhập ngũ đợt này đều bảo đảm tiêu chuẩn về sức khỏe.
Trong đó hơn 60% tân binh đạt sức khỏe loại 1.
Đặc biệt, trong số các tân binh của tỉnh Quảng Trị có 5% số lượng chiến sĩ mới là đảng viên.
Chiến sĩ đã tốt nghiệp đại học, cao đẳng.